Phiên họp thứ 5 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc bố trí vốn đầu tư cho các dự án của Kiểm toán Nhà nước.
Giai đoạn 2017-2020 và đề án của Kiểm toán Nhà nước về chế độ tiền lương, phụ cấp, trang phục.
Và chế độ ưu tiên đối với cán bộ công chức của Kiểm toán Nhà nước.
Và cho ý kiến về việc điều chỉnh kế hoạch vốn nước ngoài năm hai nghìn hai mươi.
Trước khi bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đại biểu đã thực hiện quyên góp ủng hộ.
Đồng bào bị thiệt hại do lũ lụt tại miền Trung với mức quyên góp mỗi người ít nhất là một ngày lương.
Chủ tịch Quốc hội chia sẻ trước những mất mát, thiệt hại về người và tài sản do lũ lụt gây ra.
Đối với đồng bào miền Trung, đồng thời yêu cầu các địa phương, các bộ ngành tập trung có những giải pháp.
Khắc phục hậu quả, giúp nhân dân vùng bị thiệt hại sớm ổn định cuộc sống và sản xuất.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, phiên họp thứ 5 đã hoàn thành.
Nhiều nội dung quan trọng như thông qua các nghị quyết về quy chế lập, thẩm tra, trình Quốc hội quyết định.
Dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương và phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước.
Cho ý kiến về việc điều chỉnh kế hoạch vốn nước ngoài năm hai nghìn hai mươi.
Đặc biệt, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc đánh giá kết quả kỳ họp thứ hai.
Và bước đầu chuẩn bị cho kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Diễn biến kỳ họp và trên cơ sở ý kiến của các vị đại biểu Quốc hội, các cơ quan, các tổ chức hữu quan.
Của cử tri và dư luận chung cả nước, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí cho rằng kỳ họp thứ hai.
Đã kết thúc tốt đẹp, hoàn thành khối lượng lớn công việc, tiếp tục tinh thần đổi mới.
Dân chủ, trách nhiệm cao và thể hiện rõ tính tranh luận, được cử tri đồng tình ủng hộ.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị sau khi phiên họp kết thúc, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Các cơ quan của Quốc hội, các cơ quan của Chính phủ triển khai các kết luận của phiên họp và tích.
Cực chuẩn bị các nội dung trong chương trình phiên họp thứ 6 Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Dự kiến diễn ra từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 1 năm 2020.